Đoàn đã đến thăm tòa giám mục Xuân Lộc tại thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai. Phát biểu ý kiến tại buổi gặp, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã thông tin khái quát các thành tựu phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong năm 2017 và quý 1 năm 2018, đồng thời khẳng định những thành tựu chung của đất nước có sự đóng góp to lớn của đồng bào Công giáo, trong đó có tòa giám mục Xuân Lộc.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn các vị giám mục, linh mục, chức sắc, chức việc tiếp tục quan tâm, ủng hộ các phong trào thi đua tại địa phương, vận động bà con giáo dân thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tối cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn và đoàn công tác Trung ương đã làm việc với cán bộ chủ chốt Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Nai.
Từ ngày 14 đến ngày 19 tháng 4.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng có chuyến thăm và làm việc tại Hàn Quốc nhằm thúc đẩy hơn nữa hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp Hàn Quốc vào thị trường Việt Nam.
Ngày 18 tháng 4, Bộ trưởng Đinh Tiến Dũng đã chủ trì hội nghị xúc tiến đầu tư tại thủ đô Seoul.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Đinh Tiến Dũng khẳng định Hàn Quốc đã và đang là nhà đầu tư lớn nhất tại Việt Nam.
Với tổng số vốn đầu tư đạt 59 tỷ usd, tính đến ngày 20 tháng 3 năm 2018.
Và cho biết chính phủ Việt Nam ghi nhận.
Và đánh giá rất cao sự tin tưởng cũng như sự hiện diện của các tập đoàn tài chính.
Các nhà đầu tư Hàn Quốc tại Việt Nam trong suốt gần 3 thập niên qua.
Bộ trưởng Đinh Tiến Dũng nêu rõ, Việt Nam sẽ kiên định.
Chủ động đẩy mạnh hội nhập quốc tế với trọng tâm là hội nhập kinh tế.
Tại hội nghị, nhiều tập đoàn Hàn Quốc đã tập trung tìm hiểu về thị trường tài chính.
Trong đó có thị trường chứng khoán và bảo hiểm của Việt Nam.
Các điều kiện mới mà chính phủ Việt Nam tạo ra nhằm phát triển kinh tế.
Hội nghị đã tổ chức nhiều phiên thảo luận.
Qua đó giúp các nhà đầu tư Hàn Quốc hiểu rõ hơn tình hình Việt Nam.
Củng cố lòng tin đối với tiềm năng phát triển của thị trường.
Thưa quý vị, nếu như phim ảnh âm nhạc của Hàn Quốc đến với công chúng Việt Nam.
Theo từng trào lưu và xu hướng.
Thì sách Hàn Quốc xuất bản tại Việt Nam lại làm nên sự giao lưu văn hóa lâu bền.
Đây cũng là nội dung của tọa đàm thị trường sách Hàn Quốc và Việt Nam vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Hiện Hàn Quốc có 53.540.
Nhà xuất bản, khoảng 75.727 đầu sách ra mắt mỗi năm.
Hàn Quốc có hiệp hội xuất bản, gần như là cơ quan duy nhất liên quan đến chính phủ trong vấn đề quản lý xuất bản.
Hiệp hội này phụ trách nhiều nội dung như quản lý văn hóa đọc.
Kết nối với các nước để hợp tác xuất bản, quản lý xuất bản.
Về phía Việt Nam, thị trường sách và văn hóa đọc của các bạn trẻ Việt Nam.
Đang có nhiều chuyển biến tích cực khi thư viện sách điện tử ra đời.
Bên cạnh các hình thức tiếp cận sách truyền thống.
Tọa đàm đã trao đổi thẳng thắn về những mặt tốt cũng như hạn chế hiện nay của thị trường hai nước.
Từ đó đề xuất những giải pháp để phát triển hơn nữa thị trường sách Việt Nam Hàn Quốc.
Vừa qua tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức lễ trao tặng xe ô tô thư viện lưu động đa phương tiện.
Cho 8 thư viện các tỉnh Lạng Sơn, Điện Biên, Hòa Bình, Ninh Bình, Nam Định, Quảng Bình, Lâm Đồng và Cà Mau.
Dự án xe thư viện đa phương tiện lưu động được vụ.
Thư viện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch bắt đầu triển khai từ cuối năm 2015, đầu năm 2016.
Tháng 10 năm 2016, dự án đã trao tặng 5 xe ô tô thư viện lưu động đa phương tiện.
Phục vụ cộng đồng cho 5 thư viện tỉnh Sơn La, Quảng Nam, Gia Lai, Nghệ An và An Giang.
Dự án được thực hiện nhằm thúc đẩy việc đưa thông tin và tri thức đến với người dân trong cộng đồng.
Bao gồm cả người khiếm thị ở vùng sâu, vùng xa, miền núi và những vùng khó khăn.
Năm thư viện trên đã triển khai được 268 đợt luân chuyển sách, báo phục vụ cho 985.148 lượt người đọc.
Với hơn 1,8 triệu lượt sách báo, 30.000 lượt truy cập máy tính và internet, gần 50.000 lượt xem phim.
Trên cơ sở những kết quả đạt được và hiệu quả trong phục vụ cộng đồng.
Vụ Thư viện và Quỹ Thiện Tâm đã triển khai dự án mở rộng mô hình xe ô tô thư viện lưu động.
Năm 2018, tập đoàn Vingroup tặng 8 xe ô tô thư viện lưu động.
Trên mỗi xe có hơn 4.000 cuốn sách, 6 máy tính, một máy chủ, phần mềm, máy chiếu, vô tuyến.
Ngoài ra, vụ thư viện còn vận động tài trợ để các thư viện có thêm phần mềm quản lý thư viện.
Tài liệu điện tử và sách nói phục vụ cho người khiếm thị.
Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam.
Hội Sở hữu trí tuệ và Liên minh phần mềm đã tổ chức tọa đàm Doanh nghiệp Việt Nam.
Và vấn đề thực thi quyền sở hữu trí tuệ theo quy định của Bộ luật Hình sự sửa đổi.
Theo các chuyên gia nhận định tại tọa đàm, bản quyền phần mềm máy tính là một trong những lĩnh vực.
Bị xâm phạm nhiều nhất tại Việt Nam.
Trong bối cảnh hiện nay, đã đến lúc các lãnh đạo doanh nghiệp cần gấp rút rà soát lại tình hình.
Sử dụng phần mềm tại doanh nghiệp mình và có hành động kịp thời để tránh những tổn thất nặng nề.
Về uy tín và tài chính, cũng như ảnh hưởng đến hoạt động của doanh nghiệp. Để giảm thiểu được cái tình trạng mà vi phạm.
Tránh được các rủi ro về mặt pháp lý, hành chính hay dân sự hay hình sự thì tôi rất là khuyến cáo.
Với các tổ chức cá nhân phải rà soát lại các hoạt động kinh doanh sản xuất của mình, hạn chế tối đa.
Và tránh các vi phạm pháp luật về sở hữu trí tuệ nói chung và phần quyền tác giả, quyền liên quan nói riêng.
Đặc biệt là đối với các chương trình phần mềm máy tính để tránh được cái rủi ro phải đối mặt.
Với pháp luật về hình sự sửa đổi năm 2018.
Tại tọa đàm, nhiều chuyên gia kỳ vọng.
Với khung hình phạt nghiêm khắc mới mà Bộ luật Hình sự 2015 sẽ áp dụng đối với pháp nhân thương mại.
Cố tình vi phạm bản quyền phần mềm máy tính nói riêng và quyền tác giả nói chung.
Tỷ lệ vi phạm bản quyền phần mềm của Việt Nam sẽ có thể giảm xuống đáng kể.
Tạo môi trường kinh doanh cạnh tranh công bằng cho các doanh nghiệp.
Cũng như thúc đẩy sự phát triển của nền kinh tế xã hội trong bối cảnh Việt Nam hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Trong khuôn khổ hội sách chào mừng Ngày sách Việt Nam lần thứ 5 đã diễn ra buổi tọa đàm với chủ đề.
Báo chí trong môi trường truyền thông số.
Buổi tọa đàm đã thu hút sự quan tâm của những người đang trực tiếp công tác trong ngành báo chí.
Và đông đảo các bạn sinh viên ngành báo, những nhà báo tương lai của đất nước.
Vấn đề cơ bản để báo chí Việt Nam trong môi trường truyền thông số có thể thích ứng là phương tiện.
Và phương thức kết nối xã hội chính là làm giàu thêm hệ kiến thức nền tảng văn hóa.
Thì sách là phương thức hiệu quả nhất.
Có thể giúp chúng ta. Văn hóa đọc giúp chúng ta hình thành tốt hơn các luận điểm, luận cứ, luận chứng.
Và chính những yếu tố này giúp ích rất nhiều cho nhà báo chính luận trong phân tích và đánh giá các sự kiện.
Và vấn đề thời sự đã và đang diễn ra trong đời sống hàng ngày.
Công chúng, thế hệ trẻ và giới báo chí truyền thông Việt Nam trong môi trường truyền thông số.
Tạo mối quan hệ và kết nối thường xuyên với sách sẽ giúp tăng nhanh vốn tri thức.
Trong sự nghiệp phát triển bền vững đất nước nói chung, sự nghiệp phát triển báo chí truyền thông nói riêng.
Nhân dịp này, Nhà xuất bản Thông tin và Truyền thông phối hợp với các chuyên gia học giả hàng đầu.
Về báo chí truyền thông cho ra mắt bạn đọc bộ sách nghiệp vụ báo chí gồm 22 đầu sách. Tiếp nối chương trình.
Thưa quý vị, hơn 50 chương trình hoạt động văn hóa nghệ thuật thể thao.
Trong đó có cả diễu hành Carnival với sự tham gia của 7 đoàn nghệ thuật nước ngoài.
Và dự kiến bắn pháo hoa nghệ thuật là những điểm nhấn trong lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2018.
Đây là thông tin được UBND thành phố Hải Phòng công bố mới đây.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2018 có chủ đề Hải Phòng vươn ra biển lớn.
Bao gồm hàng loạt các sự kiện văn hóa.
Thể thao, nghệ thuật được tổ chức nhân kỷ niệm 63 năm ngày giải phóng Hải Phòng, 13 tháng 5 năm 1955.
Tháng 5 năm 2018, Hải Phòng đang nỗ lực tập trung cao cho việc hoàn thiện kết cấu hạ tầng.
Chỉnh trang đô thị văn minh hiện đại, đầu tư xây dựng hạ tầng phục vụ du lịch trên địa bàn.
Tạo cơ hội và điều kiện cho du lịch Hải Phòng phát triển trở thành một ngành kinh tế quan trọng.
Công tác chuẩn bị cho lễ hội hoa phượng đỏ đang được khẩn trương hoàn tất. Thành phố bảo đảm lễ hội.
Diễn ra trang trọng, ấn tượng, mang nét đặc trưng, thiết thực và tiết kiệm.
Dự kiến kinh phí tổ chức hoạt động lễ hội phần lớn từ nguồn xã hội hóa.
Ngày 18 tháng 4, tức là ngày 3 tháng 3 âm lịch, tại xã Kim Thái, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Lễ hội Phủ Dầy năm 2018 đã chính thức được khai mạc, thu hút đông đảo du khách thập phương đến tham dự.
Đây là một trong những lễ hội truyền thống có quy mô lớn, được tổ chức hàng năm từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 8 tháng 3 âm lịch.
Với việc di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Lễ hội Phủ Dầy càng phát huy ý nghĩa bảo tồn giá trị văn hóa dân gian sâu sắc.
Tại lễ hội năm nay, ban tổ chức đã thành lập các tiểu ban bảo đảm an ninh trật tự.
Vệ sinh môi trường, an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Không để xảy ra sự cố bất ngờ cho nhân dân và du khách tham gia trên toàn bộ khu vực diễn ra các hoạt động lễ hội.
Đoàn thanh tra Sở Y tế Tp Hcm vừa phối hợp với Ban Quản lý thực phẩm.
Tiếp tục kiểm tra hai chi nhánh của công ty Vinaca ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và phát hiện thêm nhiều thùng hộp thuốc và mỹ phẩm chưa tiêu thụ.
Kiểm tra trụ sở tại số 66 Diệp Minh Châu, phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú, tp hcm.
Cơ quan chức năng phát hiện một số sản phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đoàn kiểm tra đã quyết định lập biên bản, niêm phong, thu giữ toàn bộ sản phẩm trái phép.
Tại một trụ sở khác của công ty Vinaca tại số 373/46 đường Âu Cơ, phường Phú Trung, quận Tân Phú, tp hcm.
Lực lượng chức năng không thể vào kiểm tra được dù đã phối hợp với cơ quan công an do trụ sở nơi đây đã bị khóa.
Cho đến nay, lực lượng chức năng đã kiểm tra 4 chi nhánh của công ty Vinaca.
Phát hiện và lập biên bản lưu giữ nhiều thùng, hộp thuốc, mỹ phẩm chờ xử lý.
Ngày 18 tháng 4, Bộ Y tế đã có thông tin chính thức về vụ việc các cơ quan chức năng của thành phố Hải Phòng.
Phát hiện cơ sở sản xuất gia công thực phẩm chức năng Vinaca sản xuất sản phẩm Vinaca ung thư CO 3.2.
Từ bột than tre tại địa chỉ ngõ Đại Tu, tổ Tiến Bộ, phường Ngọc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Bộ Y tế nêu rõ, Bộ đã tiến hành kiểm tra xác minh các nội dung báo cáo và kết luận của Sở Y tế Hải Phòng là đúng.
Chỉ đạo thu hồi toàn bộ các sản phẩm có tên Vinaca của cơ sở sản xuất nói trên.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo Sở Y tế các tỉnh, thành phố tăng cường phối.
Hợp với các cơ quan chức năng thanh tra kiểm tra các cơ sở kinh doanh thực phẩm chức năng trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Bộ Y tế khuyến cáo không sử dụng sản phẩm này và đề nghị khi phát hiện những cơ sở sản xuất tương tự.
Cũng như các đối tượng đang giao bán những sản phẩm này thì báo ngay cho cơ quan chức năng.
Trong thời gian qua, một loại virus lạ đã xuất hiện gây hại cho hơn 140 ha cây rau xà lách và hoa cúc, cát tường.
Khiến cho hàng chục nhà nông tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vô cùng lo lắng.
Bệnh lây lan nhanh và chưa có thuốc đặc trị đã khiến cho nhiều nhà vườn đành phải nhổ bỏ diện tích rau hoa bị nhiễm nặng.
Đây là vườn rau xà lách hơn 1,5 hectare của gia đình anh Ngữ tại khu đất mới, phường 7, thành phố Đà Lạt.
Trước đây, hàng tháng gia đình anh vẫn đều đặn chuyển từ 6 đến 8 tấn rau theo đơn đặt hàng của nhiều siêu thị, nhà hàng trong cả nước.
Nhưng hơn 2 tháng nay, cả khu vườn chỉ cho thu hoạch gần 1 tấn rau mỗi tháng.
Không bảo đảm do rau nhiễm bệnh chưa rõ nguyên nhân khiến nhiều hợp đồng tiêu thụ bị đổ bể.
Từ sau khi Tết tới bây giờ và không biết là nó sẽ kéo dài trong bao lâu.
Bắt đầu trồng là nó cũng đã chết lác đác.
Cho tới khi thu hoạch thì nó cũng cứ hàng ngày là nó chết dần dần vậy.
Và tới khi thu thì mình thu chỉ được khoảng chừng 10%.
Và hiện tại thì cũng chưa biết là thuốc phòng bệnh như thế nào hết.
Còn đây là vườn rau xà lách.
Hơn 4.000 m hai sắp đến kỳ thu hoạch của gia đình bà Bùi Thị Bình ở phường 7 thành phố Đà Lạt.
Đã được thương lái cho ứng trước 32 triệu đồng.
Nhưng do rau nhiễm virus nên đành phải hoàn trả lại tiền.
Liền kề vườn bà Bình, gia đình chị Nguyễn Thị Hằng đành để cho vườn xà lách hơn 2.000 m hai tự chết khô.
Vì rau nhiễm bệnh nặng, đồng thời bơm thuốc diệt cỏ để lấy đất trồng cây vụ mới.
Chị Hằng ngậm ngùi.
Hiện tại là đất của em là 2 sào.
Trồng là được là số lượng cây cu rôn là 35.000, hơn 30.000 cây cu rôn.
Trồng là bán được 20 triệu.
Mà bây giờ nó xấu, nó hư hết rồi, bây giờ người ta đang đòi tiền lại á.
Theo thống kê ban đầu, đã có hơn 120 hectare hoa cúc, cát tường bị nhiễm virus.
Tỷ lệ hư hại từ 30 đến 50%.
Hơn 20 hectare rau xà lách bị hư hại từ 25 đến 45%.
Theo Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Lâm Đồng.
Đây là bệnh đốm héo do virus TSWV.
Gây hại phổ biến trên cây hoa cúc, xà lách, cà chua.
Đây là loài virus mới phát hiện lần đầu tiên tại Lâm Đồng.
Loài virus này lây lan qua bọ trĩ và nhân giống vô tính.
Bệnh này thì chưa có cái dòng virus, các cái loài virus thì chưa có thuốc hóa học đặc trị.
Chính vì vậy mà muốn ngăn ngừa cái dịch bệnh này thì chủ yếu quản lý bằng các cái biện pháp là phòng trừ môi giới truyền bệnh.
Cũng như sử dụng một số các cái chất, một số các hóa chất đã được đăng ký để mà tăng cái sức đề kháng của cây để giúp cho hạn chế cái sự lây lan.

Bọ tiêu hủy ngay thì mới ngăn ngừa được bệnh, và cái biện pháp thứ ba là quản lý cái môi giới truyền bệnh, phòng trừ cái bọ trĩ, bọ phấn. Bệnh đốm héo do virus TSWV hiện chưa có thuốc đặc trị.
Do đó, để ngăn ngừa sự lây lan, nhà nông cần tuân thủ khuyến cáo của cơ quan chức năng trong quá trình sản xuất.
Khó khăn chung của ngành chăn nuôi, đặc biệt là chăn nuôi lợn trong thời gian vừa qua.
Người dân tại các xã ven biển của tỉnh Quảng Trị cũng phải chịu những thiệt hại rất nặng nề.
Nhiều mô hình trang trại gia trại đã được xây dựng tại Quảng Trị với hy vọng giúp người dân các xã ven biển.
Khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống sau sự cố môi trường biển.
Thế nhưng, chính những mô hình chăn nuôi ấy lại đang khiến cho cuộc sống của người dân thêm chồng chất khó khăn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, vấn đề đầu ra luôn là thách thức lớn đối với sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là sản xuất nông nghiệp vùng ven biển bãi ngang. Vì vậy, mặc dù đã đầu tư hàng trăm triệu đồng, nhưng nhiều chuồng trại của bà con vẫn đang trong tình trạng bỏ hoang như thế này.
Hàng chục hộ dân tại thôn 7 xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Được hỗ trợ vay vốn để xây dựng trang trại chăn nuôi sau sự cố môi trường biển.
Theo chính quyền địa phương, đây là thôn có số hộ chăn nuôi lợn lớn nhất của xã.
Và cũng là địa bàn.
Bị thua lỗ nhiều nhất khi giá lợn giảm mạnh trong thời gian vừa qua.
Nguồn cung dư thừa khiến cho nhiều người chăn nuôi bị thương lái ép giá.
Nhiều hộ dân phải chấp nhận thua lỗ đến hàng trăm triệu đồng. Thôn 7 chúng tôi là như vậy là khoảng nếu mà gọi là gia trại thì nuôi nhỏ lẻ thì nhiều lắm, nhưng mà gọi là gia trại thì còn 40 gia trại. Nhưng hiện nay là củng cố nuôi thì may còn được 10 hộ gia trại như vậy thôi. Còn 30 hộ là họ đã bỏ ra nào là vốn đầu tư xây dựng chuồng này, chuồng trại này, nào là vốn thức ăn lỗ này, thì một hộ như vậy là lỗ cả, có hộ lỗ vài trăm triệu đồng.
Bên cạnh nỗi lo về những biến động bất thường của thị trường.
Người dân tại các xã bãi ngang còn thiếu kỹ thuật và kinh nghiệm chăn nuôi.
Những ngư dân vốn quen đánh bắt, khai thác trên biển khi chuyển sang loại hình sản xuất mới.
Rất cần thời gian và sự hướng dẫn từ cán bộ nông nghiệp.
Ngoài ra, điều kiện thổ nhưỡng, nguồn nước tại vùng cát không thuận lợi.
Cũng ảnh hưởng trực tiếp đến việc duy trì và phát triển các trang trại chăn nuôi.
Điều kiện của tỉnh Quảng Trị là.
Cái thiên.
Thiên tai, thời tiết rất là bất lợi.
Và đặc biệt là trên vùng cát về mùa hạn, mùa khô rất là khó khăn.
Cũng như về mùa mưa thì gây ra úng lụt.
Và cơ sở hạ tầng nó cũng chưa được đáp ứng.
Vì vậy thì cần có tranh thủ và cần có sự hỗ trợ.
Để xây dựng được hệ thống cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là hệ thống đường, điện và hệ thống các hồ nhỏ tưới tiêu.
Để giúp cho cái người sản xuất.
có cái điều kiện của tỉnh quảng trị

Để chủ trương chuyển đổi sinh kế.
Tại các vùng biển bãi ngang thực sự phát huy hiệu quả.
Giúp ngư dân ổn định cuộc sống.
Tỉnh Quảng Trị cần tiếp tục hỗ trợ người dân.
Trong việc áp dụng khoa học, kỹ thuật.
Vào sản xuất và tìm đầu ra cho sản phẩm.
Trong đó chú trọng việc quy hoạch lại.
Các vùng chăn nuôi và tạo sự liên kết.
Giữa người dân và doanh nghiệp.
Qua đó góp phần cải thiện kinh tế vùng biển bãi ngang.
Giúp người dân khắc phục khó khăn, ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, vừa qua trên khu vực biển.
Thuộc thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Biên đội làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Đã tiến hành kiểm tra tạm giữ tàu thủy nội địa.
Chở 1.200 tấn than trái phép không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra, tàu QN 8255.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Hiệp Phát, gồm 4 thuyền viên.
Do ông Trần Văn Thái, 58 tuổi.
Chú tại xã Đông Quý, huyện Tiền Hải, Thái Bình.
Làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 1.200 tấn than.
Tại thời điểm kiểm tra.
Thuyền trưởng không xuất trình được hồ sơ.
Giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Bằng thuyền trưởng không phù hợp.
Với phương tiện đang điều khiển.
Thiếu hai chứng chỉ thuyền viên.
Số than này trở từ thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Về Hải Dương để trả hàng.
Thì bị lực lượng chức năng kiểm tra tạm giữ.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Đã tiến hành lập biên bản, ra quyết định.
Tạm giữ phương tiện hàng hóa.
Và đưa tàu vi phạm về khu vực neo đậu.
Tại Hải Phòng để tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Đã tổ chức họp báo thông tin chính thức.
Về vụ cơ sở thu mua nông sản.
Của bà Nguyễn Thị Thanh Loan.
Ở huyện Đắk Rơ Lấp dùng bột lõi.
Pin con ó nhuộm màu làm đen.
Phế phẩm cà phê và các tạp chất khác.
Thành thực phẩm rồi đem bán ra thị trường.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Nông.
Lê Vinh Quy cho biết đơn vị đang.
Tập trung làm rõ việc bà Loan trộn.
Phế phẩm cà phê với bột pin con ó.
Và các tạp chất khác để nhằm mục đích gì?
Vì đây là căn cứ then chốt.
Để xác định có hay không hành vi.
Vi phạm pháp luật của việc sản xuất.
Thực phẩm trên của bà Loan. Hiện nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã mời ba đối tượng.
Gồm bà Nguyễn Thị Thanh Loan, chủ cơ sở.
Nguyễn Xuân Bảo là người trực tiếp sản xuất.
Có quan hệ như vợ chồng với bà Loan.
Và Ngô Ngọc Sơn, người trực tiếp sản xuất.
Tại cơ sở lên để lấy lời khai.
Tuy nhiên các đối tượng rất ngoan cố, không hợp tác.
Cố tình vòng vo không khai báo.
Về số lượng sản xuất, nơi tiêu thụ sản phẩm.
Mục đích sản xuất loại thực phẩm này.
Nên rất khó khăn trong công tác điều tra.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định.
Có khoảng 3 tấn sản phẩm do cơ sở.
Bà Loan sản xuất được bán ra thị trường.
Trong đó có một phần được xác định bán ra.
Tại tỉnh Bình Phước nên đang phối hợp.
Để mở rộng điều tra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã chỉ đạo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Các cơ quan chức năng phối hợp nhanh chóng.
Điều tra làm rõ mục đích, động cơ của bà Loan.
Khi sản xuất, bán ra thị trường sản phẩm trên.
Tránh văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Ngô Xuân Lộc cho biết vụ việc này cho thấy.
Trong công tác quản lý còn nhiều điểm sơ hở.
Các cơ quan chức năng địa phương.
Cần tăng cường kiểm tra giám sát.
Đối với các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Nhất là đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chế biến các loại thực phẩm.
Liên quan đến sức khỏe con người.
Thưa quý vị, ngày 18 tháng 4.
Tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Tòa cấp cao tại Đà Nẵng.
Đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xét xử bị cáo Lê Viết Bảo.
Về tội hiếp dâm trẻ em.
Theo cáo trạng.
Vào khoảng 18 h ngày 13 tháng 7 năm 2017.
Đối tượng Lê Viết Bảo.
Sinh năm 1985.
Trú tại xã Even, huyện Buôn Đôn.
Tỉnh Đắk Lắk đã thực hiện hành vi.
Hiếp dâm đối với một cháu gái.
sinh năm hai nghìn mười ba
Tại trường mầm non Hoa Anh Đào.
Xã Even, nơi bị cáo đang làm bảo vệ.
Bản kết luận pháp y thương tích.
Của Trung tâm Pháp y thuộc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Cho thấy cháu bé bị tổn thương nặng.
Với tỷ lệ thương tích là 41.
Tại phiên tòa phúc thẩm.
Hội đồng xét xử tòa án cấp cao.
Tại Đà Nẵng xét thấy hành vi của bị cáo.
Bảo là đặc biệt nghiêm trọng, gây bức xúc.
Trong dư luận xã hội. Do đó.
Đã giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Tuyên phạt Lê Viết Bảo án tù chung thân.
Về tội hiếp dâm trẻ em.
Trong phần tin quốc tế.
Giám đốc CIA gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un tại Bình Nhưỡng.
Không thể đạt được thỏa thuận Brexit.
Mà không có giải pháp cho vấn đề Ireland.
Thưa quý vị, thêm một tín hiệu nữa.
Cho thấy tiến trình thiết lập hòa bình.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Bước đầu đã đạt được những kết quả tích cực.
Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận.
Giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA.
Đồng thời là ngoại trưởng được đề cử.
Mike Pompeo đã gặp nhà lãnh đạo.
Kim Jong Un trong chuyến thăm bí mật.
Tới Triều Tiên.
Trong một bài phát biểu đăng trên mạng Twitter.
Tổng thống Donald Trump xác nhận.
Mỹ và Triều Tiên đang thảo luận trực tiếp.
Và có những bước tiến đặc biệt.
Trong việc thiết lập một số kênh liên lạc.
Thường xuyên nhất giữa hai nước.
Ông Mike Pompeo đã gặp nhà lãnh đạo.
Kim Jong Un tại Triều Tiên vào tuần trước.
Và theo đánh giá của ông Trump.
Cuộc gặp này diễn ra suôn sẻ.
Một mối quan hệ tốt đẹp đã được định hình.
Ông Pompeo từng tuyên bố.
Không ủng hộ việc thay đổi chính quyền Bình Nhưỡng.
Mà chủ trương đàm phán ngoại giao.
Tránh đối đầu quân sự.
Hiện có 5 địa điểm đang được cân nhắc.
Để tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Dự kiến diễn ra vào cuối tháng 5.
Hoặc đầu tháng 6 tới.
Văn phòng An ninh Quốc gia.
Thuộc phủ Tổng thống Hàn Quốc cho biết.
Hàn Quốc và Mỹ đang cân nhắc.
Về việc ký kết hiệp định hòa bình với Triều Tiên.
Sau khi Bình Nhưỡng hoàn thành phi hạt nhân hóa.
cuộc chiến tranh triều tiên một nghìn chín trăm năm mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba
Kết thúc bằng một hiệp định đình chiến.
Thay vì một hiệp ước hòa bình.
Vì vậy, về mặt kỹ thuật.
Hai miền Triều Tiên vẫn đang trong tình trạng chiến tranh.
Ngày hôm qua, các quan chức.
Triều Tiên và Hàn Quốc.
Đã tiến hành đàm phán vòng hai.
Để thảo luận chi tiết.
Về cuộc gặp thượng đỉnh.
Dự kiến diễn ra vào ngày 27 tháng 4 tới.
Hai bên đã thống nhất.
Cuộc gặp thượng đỉnh này sẽ được truyền hình trực tiếp.
Tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Vừa tiến hành cuộc họp khẩn cấp.
Theo đề xuất của nước Anh.
Nhằm thảo luận về việc điều tra.
Vụ cựu điệp viên Nga Sergei Skripal.
Và con gái bị đầu độc tại nước Anh.
Phái đoàn Anh cho biết.
Tại cuộc họp, London đã cáo buộc.
Moscow vi phạm công ước.
Cấm sử dụng vũ khí hóa học.
Tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Đã công bố báo cáo về cuộc điều tra.
Vụ đầu độc hai cha con ông Skripal.
Trong đó xác nhận.
Cựu điệp viên này và con gái.
Đã bị đầu độc bằng một chất độc thần kinh.
Tuy nhiên, tổ chức này không đề cập cụ thể.
Tên chất độc hay đưa ra đánh giá.
Nhận định về thủ phạm thực hiện vụ đầu độc.
Giới chức Nga sau đó đã cáo buộc.
Tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Làm sai lệch các kết quả phân tích.
Chất hóa học. Ngoại trưởng Nga.
Sergei Lavrov cho biết một phòng thí nghiệm.
Của Thụy Sĩ đã xác định chất được sử dụng.
Trong vụ đầu độc Skripal là.
BZ và chất độc này chưa từng.
Được sản xuất tại Nga, nhưng lại.
Rất phổ biến tại Anh, Mỹ và.
Các nước thành viên thuộc Tổ chức Hiệp ước.
Bắc Đại Tây Dương NATO.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk đưa ra.
Cảnh báo Anh cần đưa ra giải pháp.
Cho vấn đề biên giới Ireland sau khi.
Nước này rời khỏi EU. Nếu không.
Sẽ không có thỏa thuận Brexit hay.
Giai đoạn chuyển tiếp.
Việc kiểm soát biên giới.
Giữa quốc gia thành viên EU Ireland.
Và khu vực Bắc Ireland của Anh.
Hậu Brexit là một trong những.
Vấn đề gai góc nhất trong đàm phán.
Chủ tịch Donald Tusk cho biết.
Ông muốn giải quyết dứt khoát các vấn đề.
Trong đó có Ireland. Tại hội nghị.
Thượng đỉnh mới đây nhất, các nhà lãnh đạo.
Eu đã thông qua phương hướng về một.
Giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 21 tháng.
Sau khi Anh rời khỏi EU.
Vào tháng 3 năm hai nghìn.
Cũng như giai đoạn đàm phán tiếp theo.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo EU.
Cũng đặt ra thời hạn chót cho tiến trình.
Ireland vào tháng 6 tới.
Anh tuyên bố sẽ rời khỏi thị trường.
Chung và Liên minh thuế quan EU.
Song triển vọng về một đường biên giới cứng.
Tại Ireland đã làm dấy lên những.
Lo ngại cho nền hòa bình vốn mong manh.
Tại quốc đảo này.
Theo thông báo của giới chức Nga.
Từ nay đến hết năm hai nghìn.
Cơ quan liên bang giám sát.
Thông tin liên lạc, công nghệ thông tin.
Và thông tin đại chúng của Nga.
Sẽ tiến hành tổng kiểm tra Facebook.
Trong trường hợp Facebook không thực hiện.
Yêu cầu lưu cơ sở dữ liệu.
Về người sử dụng là người Nga.
Trên lãnh thổ Nga thì sẽ đối mặt.
Với nguy cơ bị phong tỏa.
Kể từ ngày 14 tháng 4.
Cơ quan giám sát của Nga.
Đã chặn khoảng 18,5 triệu.
Địa chỉ IP, 18 mạng phụ.
Subnetwork thuộc các công ty.
Amazon và Google để thực hiện.
Lệnh cấm đối với ứng dụng.
Nhắn tin mã hóa Telegram.
Nguyên nhân là vì Telegram.
Đã không thực hiện yêu cầu của.
Cơ quan an ninh liên bang về quyền.
Thâm nhập các mã khóa để kiểm tra.
Các nội dung tin nhắn và các tài khoản.
Bị nghi ngờ phổ biến thông tin cực đoan.
Và khủng bố.
Moscow yêu cầu Telegram phải được gỡ bỏ.
Khỏi các dịch vụ App Store.
Và Google Play, còn các công ty Mỹ.
Phải thực hiện yêu cầu kỹ thuật.
Sao cho ứng dụng tin nhắn này.
Không thể được tiếp cận trên lãnh thổ Nga.
Theo luật về dữ liệu cá nhân tại Nga.
Áp dụng cho các công ty Nga.
Cũng như nước ngoài, các dữ liệu cá nhân.
Công dân Nga phải được lưu giữ.
Trên lãnh thổ Liên bang Nga.
Các trang web vi phạm luật sẽ bị phong tỏa.
Nếu không khắc phục được vi phạm.
Tòa án tối cao Mỹ đang xem xét.
Để đưa ra phán quyết về việc đánh thuế.
Các nhà bán lẻ trực tuyến, một vấn đề.
Gây tranh cãi tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Nếu được ban hành, quy định này có thể.
Mang lại cho các tiểu bang của Mỹ.
Thêm 18 tỷ đô la Mỹ tiền thuế.
Chính quyền bang Nam Dakota.
Đã yêu cầu tòa án tối cao Mỹ.
đảo ngược một phán quyết năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Rằng các tiểu ban không thể thu thuế.
Các nhà bán lẻ, trừ phi họ có văn phòng.
Hoặc cơ sở kinh doanh tại các bang đó.
Theo bang Nam Dakota, phán quyết này.
Đến nay không còn phù hợp.
Bởi nó khiến các doanh nghiệp nhỏ gặp khó khăn.
Trong cạnh tranh với giới bán lẻ trực tuyến.
Tuy nhiên, theo một số thẩm phán.
Việc thu thuế này có thể tạo thêm.
Gánh nặng cho các doanh nghiệp nhỏ.
Nếu tòa án tối cao ra phán quyết.
Ủng hộ bang Nam Dakota.
Khách hàng có thể sẽ phải trả thêm tiền.
Khi mua hàng trực tuyến.
Nhưng các tiểu bang lại có thêm 18.
tỷ đô la tiền thuế.
Phán quyết cuối cùng sẽ được đưa ra vào tháng 6 tới.